Ngày hôm nay trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một số bài đăng tải thông tin kêu gọi tiền phúng điếu.
Và đăng kèm số tài khoản ngân hàng của những người thân trong gia đình ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội hy sinh trong khi làm nhiệm vụ. Những thông tin này đã được chia sẻ rầm rộ.
Trước thông tin này, gia đình các chiến sĩ khẳng định gia đình không có chủ trương làm việc này.
Những hành động này dù vô tình hay hữu ý không chỉ làm tổn thương, xúc phạm đến tình cảm.
Mà mọi người đã dành cho những người chiến sĩ đã hy sinh mà còn làm ảnh hưởng đến danh dự của gia đình.
Cũng như uy tín lực lượng công an. Đề nghị tất cả các tổ chức cá nhân hãy chấm dứt ngay hoạt động.
Đăng tải thông tin tài khoản thân nhân gia đình lên mạng để kêu gọi quyên góp.